Tiếp tục kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, chiều nay Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về phát triển kinh tế xã hội năm 2017 với đa số các đại biểu tán thành.
Chiều nay, sau khi nghe chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu chỉnh lý dự thảo nghị quyết phát triển kinh tế xã hội năm 2000.
Phó Tổng thư ký Quốc hội trình bày dự thảo nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết phát triển kinh tế xã hội năm 2017 với tỷ lệ 85,02% các đại biểu tán thành.
Theo đó, chỉ tiêu được nêu tại dự thảo nghị quyết là GDP phấn đấu tăng 6,7%, tổng kim ngạch xuất khẩu tăng từ 6 đến 7%.
Tốc độ tăng giá tiêu dùng CPI khoảng 4%, tỷ lệ hộ nghèo tại các huyện nghèo giảm 4%, tỷ lệ dân số tham gia bảo hiểm y tế năm hai nghìn.
Tập trung tháo gỡ khó khăn, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng, tái cơ cấu kinh tế một cách thực chất.
Gắn với chuyển đổi mô hình tăng trưởng, nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh, phát triển văn hóa xã hội.
Chăm lo đời sống cho người dân, chủ động ứng phó biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, bảo vệ môi trường, tăng cường quản lý tài nguyên.
Thực hiện chính sách giảm nghèo bền vững, ưu tiên nguồn lực cho các vùng khó khăn, đồng bào dân tộc thiểu số.